Vươn lên từ lòng biển, nhà giàn DK1 cao hàng chục mét so với mực nước biển.
Ở đây quanh năm nắng nóng cùng với những cơn gió thổi rát mặt, mặn mòi hơi muối.
Trong điều kiện như vậy, trồng rau nuôi gà, lợn tưởng chừng là điều không thể.
Tuy nhiên, vượt qua mọi khó khăn gian khổ, bằng sự sáng tạo, các cán bộ chiến sĩ làm được nhiều điều phi thường.
Trong đó có phủ xanh nhà giàn bằng những hộp chậu và giàn rau mơn mởn.
Ghé thăm nhà giàn DK18 mang tên Quế Đường.
Ấn tượng nhất đối với đoàn công tác trên tàu 264 là quang cảnh thân thuộc, bình dị, chẳng khác mấy so với đất liền.
Sàn trên rau cải, rau muống, mồng tơi, rau đay cùng những chậu sả, giàn lá mơ đua nhau mơn mởn dưới cái nắng gay gắt.
Cũng như những con gió tiếp nối thổi ù tai rát mặt.
Sàn dưới cặp lợn, bầy gà vịt đua nhau cất tiếng đòi ăn.
Ngoài khu vực chăn nuôi, vùng nước dưới nhà giàn được anh em gọi vui là.
Ao cá thường xuyên có thức ăn do cán bộ chiến sĩ thả xuống, lại có bóng mát và điểm nghỉ ngơi khi sóng to gió lớn.
Cá kéo đến đen cả một vùng mặt biển với rất nhiều loại từ cá mú, cá bò đến cá kìm, cá cơm, cá hải quân.
Với những người nhiều năm gắn bó với các nhà giàn DK1 thì cá kìm không những bổ sung lượng cá tươi dồi dào quanh năm cho các cán bộ chiến sĩ.
Ao cá dưới nhà giàn còn cung cấp lượng cá kìm lớn.
Tuy thịt loài cá này không ngon nhưng dùng để trồng rau là số một.
Kinh nghiệm trồng rau trên cá kìm giờ được phổ biến hầu hết nhà giàn DK1 ở vùng thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc.
Ở dưới các thùng, các hộp được lót bằng lớp cá kìm, sau đó phủ lên bằng rác hữu cơ.
Trên cùng là lớp đất được đưa từ đất liền ra.
Một điều thú vị, nếu thay cá kìm bằng những loại cá khác, rau sẽ không sống nổi.
Anh em đồ đoán có lẽ do thịt cá kìm nhạt hơn, rau trồng theo công nghệ này thường xanh tốt và chống chịu thời tiết tốt hơn.
Mọi diện tích khuất gió đều được tận dụng để đặt khay, hộp, thùng trồng rau và được che chắn kỹ càng.
Nước tưới tận dụng nước rửa rau, vo gạo, tắm giặt.
Việc tăng gia trên các nhà giàn không những giúp bảo đảm cuộc sống và sức khỏe của các cán bộ chiến sĩ.
Mà còn khiến khách tới từ đất liền không khỏi ngạc nhiên khi chứng kiến màu xanh mơn mởn bật lên.
Thách thức cái nắng gay gắt cũng như được nghe tiếng lợn réo ăn, tiếng gà gáy hay chất giọng quàng quạc khàn khàn của bầy vịt tranh mồi.